Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Trần Viết Kiều, sinh năm 1980.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm, là phó giám đốc chi nhánh một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Qua điều tra ban đầu, Trần Viết Kiều khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện hành vi làm giả 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các cá nhân với mục đích làm thủ tục vay vốn tại ngân hàng.
Kiều chưa kịp thực hiện thì đã bị cơ quan công an phát hiện. Mở rộng, Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi cấu kết nhân viên ngân hàng tìm các khách hàng.
Cá nhân có nhu cầu vay số tiền lớn trong thời gian ngắn để đáo hạn ngân hàng. Nhân viên ngân hàng giả vờ tiếp nhận hồ sơ và đồng ý giải ngân trước một phần tiền, nhưng thực chất là chuyển tiền từ các đối tượng cho vay sang cho họ.
Sau một thời gian, nhân viên ngân hàng thông báo hồ sơ vay ngân hàng không thể thực hiện được và yêu cầu cá nhân phải trả nợ gốc và tiền lãi từ 0,4 đến 0,5% một ngày.
Trường hợp các cá nhân không trả tiền nợ gốc và lãi, nhóm đối tượng đến nhà ép buộc cá nhân viết giấy vay nợ và chiếm đoạt các tài sản khác của họ để cấn trừ nợ.
Bên cạnh đó, nhân viên ngân hàng còn sử dụng thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của cá nhân để đưa vào ngân hàng làm thủ tục vay vốn, thu lợi bất chính số tiền rất lớn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản và các hành vi vi phạm pháp luật khác của nhóm đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.